Khát khao của Huy cũng là mong muốn chung của gia đình các liệt sĩ Công an Nhân dân. Sự hy sinh của các anh để lại khoảng trống cho nhiều người. Thế nhưng sự hy sinh đó không vô nghĩa, bởi các anh đã truyền thêm sức mạnh về tinh thần và ý chí cách mạng cho những người ở lại. Sự hy sinh giữa thời bình khiến cho mỗi người hiểu hơn về giá trị của hai chữ bình yên. Quý vị thân mến, Tết ở Trường Sa bao giờ cũng mang một phong vị hết sức đặc biệt. Vâng ạ, Tết đã đến và các cán bộ chiến sĩ tại các đảo thuộc quần đảo Trường Sa thì vẫn đang ngày đêm làm nhiệm vụ chắc tay súng, bảo vệ chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc, sẵn sàng chiến đấu trong mọi tình huống. Song Tết ở đảo vẫn rất rộn ràng, đầy đủ và ấm áp tình đồng chí đồng đội. Phóng sự được nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân thực hiện trong một chuyến công tác.
Thấy bánh chưng là thấy Tết, thấy được hương vị quê hương.
Ở nơi đảo xa, chiếc bánh chưng xanh lại càng thêm ý nghĩa.
Khi được gói ghém trong đó tình cảm từ đất liền, tình cảm gắn kết của quân và dân trên đảo.
Bánh chưng ở Trường Sa có hương vị riêng, được gói bằng lá bàng vuông.
Một loại lá mang hương vị của biển.
Biểu tượng của tinh thần vượt khó, kiên cường của người lính đảo.
Chính vì vậy, Tết ở Trường Sa có những nét riêng không thể trộn lẫn.
Được điều động ra đảo Nam Yết, Phó Chỉ huy trưởng Nguyễn Văn Thắng cảm thấy xúc động khi được tham gia vui xuân cùng cán bộ chiến sĩ.
Đồng thời cảm thấy hạnh phúc, tự hào vì được canh trời giữ biển của Tổ quốc.
Với cái sự quyết tâm cao của cán bộ chiến sĩ trên toàn đảo, quần đảo Trường Sa nói chung và đảo Nam Yết nói riêng.
Thấy anh em rất là đoàn kết, gắn bó và đặc biệt là có một sự quyết tâm cao, làm tốt một công tác chuẩn bị, tổ chức cái đón cái Tết rất là đầm ấm, vui vẻ và tiết kiệm, an toàn, tiết kiệm và sẵn sàng chiến đấu cao.
Tới cái ngày dịp Tết thì các hộ dân, lực lượng trên đảo tập trung để gói.
Những chiếc bánh chưng để đón Tết sắp đến.
Nó cũng đem lại là một cái mùa xuân làm cho tụi em thì thấy là cũng là ấm áp lắm anh.
Đó là một cái không khí ngày Tết sắp đến và không khí xuân về tràn đầy ấm áp.
Những cây mai được trang trí, cắt tỉa.
Tuy chỉ là cây mai giả nhưng đã góp phần tạo nên không khí xuân.
Hội trường, nơi đón giao thừa.
Băng rôn khẩu hiệu mừng Đảng mừng xuân.
Cùng mâm ngũ quả được bày biện đẹp đẽ từ những bàn tay khéo léo của người lính đảo.
Ở nơi biển đảo chúng tôi chỉ có sóng và gió.
Những tình cảm cán bộ chiến sĩ gắn bó bên nhau.
Và vẫn tổ chức các cái hoạt động, đặc biệt là sự quan tâm của nhân dân.
Đã gửi những cái tình cảm ra cho biển đảo chúng tôi.
Và chúng tôi ở ngoài này không được đầy đủ như đất liền.
Nhưng chúng tôi vẫn tổ chức là đầy đủ cái Tết cổ truyền của dân tộc.
Không khí vui xuân đón Tết ở Trường Sa thật rộn ràng.
Thắm đượm tình cảm máu thịt của quân và dân trên đảo.
Thông qua các tiết mục giao lưu văn nghệ cây nhà lá vườn.
Tình cảm gắn kết của đồng chí đồng đội.
Thông qua các trò chơi dân gian.
Trong không khí vui tươi và phấn khởi đón xuân mới.
Song những người lính không bao giờ quên nhiệm vụ cao cả.
Luôn trong tinh thần cảnh giác cao độ.
Vì công cuộc bảo vệ chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Vâng ạ, cả nước vì Trường Sa, Trường Sa vì Tổ quốc.
Đó không chỉ là khẩu hiệu mà đã trở thành phương châm hành động.
Là trách nhiệm của mỗi người lính đảo.
Và nhân dịp đầu xuân năm mới.
Xin gửi tới quý vị và các bạn lời chúc tốt đẹp của quân và dân Trường Sa.
Cảm ơn sự quan tâm của toàn Đảng, toàn dân và toàn quân đối với lại cán bộ chiến sĩ.
Ở quần đảo Trường Sa nói chung.
Và đối với đảo Đá Thị nói riêng.
Và cũng qua đây.
Để cho phép đối với lại cán bộ chiến sĩ đảo gửi tới toàn thể đồng bào.
Lời chúc mừng năm mới.
An khang thịnh vượng, mọi sự như ý.
Và đồng bào cả nước luôn yên tâm, tin tưởng.
Đối với lại cán bộ chiến sĩ trên đảo là luôn luôn lúc nào cũng sẵn chắc tay súng.
Để bảo vệ vững chắc chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Mà Đảng, Nhà nước và nhân dân giao cho.
Tuy nó không được đầy đủ như ở trong đất liền.
Nhưng mà với cái tình cảm, với cái gắn bó, với cái xác định cái ý chí quyết tâm rồi.
Thì bảo đảm là bộ đội là rất là vui tươi và phấn khởi đón một cái xuân mới.
Nhưng chúng ta, bộ đội thì và đơn vị thì không bao giờ quên cái nhiệm vụ cao cả.
Vui xuân không quên nhiệm vụ.
Bảo đảm là luôn thực hiện cái tốt cái nhiệm vụ là sẵn sàng chiến đấu cao.
Bảo vệ vững chắc cái chủ quyền biển đảo của chúng ta.
Chúng tôi ở đây cũng chúc cho các người ở đất liền ăn một cái Tết cũng vui vẻ.
Đất liền thì cũng hãy yên tâm.
Chúng tôi ở đây cũng vẫn vững chắc để bảo vệ chủ quyền biển đảo một ngày tốt đẹp hơn.
hãy cùng chúc cho các quý vị và các bạn một một ngày tốt đẹp
hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những video tiếp theo
Có nghĩa là hy vọng, Tết có nghĩa là đoàn viên.
Ngày Tết thì ai cũng cố gắng trở về nhà để được đoàn tụ bên gia đình.
Nhất là trong thời khắc thiêng liêng chuyển giao giữa năm cũ và năm mới.
Thế nhưng đối với nhiều gia đình, vì hoàn cảnh mà ngày Tết chỉ có một số ít hoặc là chỉ có một thành viên ở lại để đón Tết.
Chính vì vậy mà ngày Tết đối với họ chính là thời điểm để họ có thể cảm nhận được rõ nhất ý nghĩa của hai tiếng đoàn viên.
Kính chào quý vị khán giả.
Ngay lúc này đây thì Thanh Trúc đang rất là vui mừng.
Cùng chuẩn bị chào đón năm mới Canh Tý 2020.
Tại gia đình của cô Rigo Yvonne.
Được biết là cô đã về Việt Nam từ tháng 11 âm lịch.
Và dự kiến là cô sẽ ở đây trong 3 tháng.
Trước khi chúng ta giao lưu cùng với cô Gigor.
Thì Thanh Trúc đang muốn giới thiệu đến quý vị một nhân vật khá là đặc biệt.
Đó là chị Phương Ánh.
Cảm xúc của chị như thế nào khi mà cô đã có rất là lâu chưa về nước ạ?
Nói chung không khí Tết đêm 30 rất là vui.
Mặc dù chị ở Huế nhưng chị sống ở Sài Gòn.
Nhưng tự nhiên mình thấy cái Sài Gòn mình cũng là rộn ràng.
Nó làm cho lòng mình nôn nao rất là nhiều.
Thưa quý vị, hiện giờ thì chị Phương Ánh cũng đang rất là xúc động.
Vì trước đó thì Thanh Trúc đã nghe các cô ở đây cũng chia sẻ.
Đó là cô Igon và chị Phương Ánh.
Cũng không phải là cô cháu ruột rà gì cả.
Nhưng mà họ đã gắn bó với nhau từ rất là lâu.
Chắc là chị Ánh có thể chia sẻ thêm là.
Tại sao mình cái cơ duyên nào mình gắn bó với cô? Ừ.
Ông đã mất lâu rồi.
Sống một thân một mình.
Không con không cháu.
Nói chung tất cả con cháu đây coi bà mến bà lắm.
Như một là bà cố.
Bà con ở đây ai cũng mến bà hết.
Người ta thương khó.
Mà người ta ghét dễ lắm.
Kính thưa quý vị, như chị Ánh nói là thương khó.
Nhưng mà có một điều lạ.
Ở cái khu phố nhỏ này.
Nghe tin cô Gigor về.
Thì các cô chú hàng xóm ở đây.
Cũng dành rất là nhiều thời gian.
Để qua cùng trò chuyện với cô.
Rồi cùng đưa cô đi.
Đi chơi, đi mua sắm ở Việt Nam.
Đi dạo phố, đi ngắm xuân.
Và hôm nay trong bữa tiệc 30 Tết này.
Thì mọi người lại cùng dành thời gian.
Để cùng đầm ấm quây quần bên nhau.
Xây dựng một cái gia đình.
Dành cho cô Gigor.
Thì không biết là cảm xúc của cô Gigor như thế nào ạ?
Lúc nào tôi cũng.
Xúc động, cảm ơn tất cả, nhất trong số tôi thương lắm, bởi vì tôi.
Chút về gia đình của mình, có phải là mẹ của cô là người Việt không ạ?
Gì?

Người Việt.
Có chỉ là bố tôi lai hơi.

Tôi chỉ.
Cái về Việt Nam.
nơi nhất là một hàng tư

đi đâu chơi tôi cũng đi
mình cứ đi khoảng ba tháng
Tháng.
Rồi mình lại về Pháp 3-4 tháng.
Và đặc biệt là Tết là phải về Việt Nam. Về. Dạ.
Đây ăn luôn.
Ăn đứt tay.
Antes.

Cũng vậy, về đây có không khí gia.
Không khí ấm cúng như vậy thì.
Chắc là chị Ánh cũng rất là vui mừng.
Và chị có mong muốn gì?
Đối với thời gian sắp tới không ạ? À, tôi.
Chị cũng mong muốn là tất cả kiều bào ở xa quê hương.
Cũng một ngày nào đó.
Nói chung tuổi đã lớn rồi.
Chị mong muốn của chị là về Việt Nam mình sống.
Nó tốt hơn.
Dù gì đi nữa là quê hương của mình. Người ta.
dù gì nữa là quê hương của mình cũng tốt hơn rồi đó
nói chung này là quê hương mình cũng thích màu
thì nụ hu único chị thì có thể là nên hay đi sống luôn
Ở Việt Nam.
Chị cũng phụng sự cho bạn.
Với những cái mong mỏi của chị Ánh như vậy thì.
Chắc là cô Gigo cũng suy nghĩ lại về cái dự định sắp tới của mình ạ.
Vì hiện tại là cô cũng một mình ở đất Pháp.
Về bên đây không khí gia đình.
Còn ở bển tôi một cô đơn một mình thành nó buồn.
Lắm, ở đây ai cũng biết.
Ai cũng thương hết nè, hỏi thử mà.
Thương chồng thương không?
Đây cô Sáu, cô biết hết mà.
Hy vọng với những cái mong mỏi vừa rồi của người con gái nuôi là chị Phương Ánh.
Với những cái đau đáu trong lòng của cô Grigor về Việt Nam.
Thì hy vọng rằng năm sau chúng ta sẽ có một cái Tết đoàn viên thật là lâu hơn nữa.
Gia đình chúng ta cùng đoàn tụ, hàng xóm cùng quây quần bên nhau.
Tuy là không ruột rà nhưng mà thực sự đây đã là một gia đình ấm cúng.
Để gửi lời chào quý vị khán giả thì chúng ta sẽ hát một bài.
Chứ ạ. Ngồi vỗ tay bà vô trước à. Xuân đang đến rồi, vui trong bình minh, muôn loài chim hát vang mọi nơi, đều trong tiếng cười cho tiếng Thưa quý vị, năm 2019, lực lượng Công an Nhân dân đã nỗ lực vượt qua mọi khó khăn thử thách.
Hoàn thành thắng lợi mọi mục tiêu yêu cầu đề ra.
Giữ vững an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội.
Góp phần giữ vững ổn định chính trị.
Tạo môi trường thuận lợi an ninh, an toàn lành mạnh.
Để phục vụ nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội.
Mở rộng quan hệ đối ngoại của đất nước.
Bước sang năm 2020 là một năm sẽ diễn ra rất nhiều sự kiện chính trị quan trọng của đất nước.
Và của lực lượng công an nhân dân.
Bối cảnh này cũng đặt ra rất nhiều thách thức lớn đối với nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự của lực lượng công an nhân dân.
Và trước thềm xuân mới Canh Tý, phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đã có cuộc phỏng vấn.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Sau đây mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Đầu tiên thì xin được cảm ơn Bộ trưởng đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa Bộ trưởng, năm 2019 được đánh giá là một năm để lại nhiều dấu ấn trong công tác công an.
Đặc biệt là trong việc kéo giảm tội phạm.
Vậy xin Bộ trưởng cho biết những kết quả nổi bật trong công tác đảm bảo an ninh trật tự của lực lượng công an một năm qua.
Năm 2019 thì bên cạnh những thời cơ thuận lợi cơ bản.
Công tác đảm bảo an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội cũng phải đối mặt với nhiều khó khăn, thách thức rất lớn.
Song dưới sự lãnh đạo chỉ đạo của Trung ương Đảng, của Quốc hội, Chính phủ.
Sự phối hợp hiệp đồng chặt chẽ của quân đội nhân dân.
Và cả hệ thống chính trị.
Sự ủng hộ, giúp đỡ to lớn của các tầng lớp nhân dân.
Với niềm tin và quyết tâm chính trị rất cao.
Toàn lực lượng Công an Nhân dân đã nỗ lực cố gắng.
Vượt qua mọi khó khăn, thử thách.
Tập trung thực hiện đồng bộ các giải pháp công tác.
Và đã hoàn thành thắng lợi các cái mục tiêu yêu cầu đề ra.
Kết quả nổi bật trên một số lĩnh vực cụ thể.
Thứ nhất là đã nắm chắc tình hình.
Kịp thời tham mưu đề xuất với Đảng, Nhà nước.
Các cái chủ trương chính sách, pháp luật, các cái giải pháp phù hợp.
Trên lĩnh vực đảm bảo an ninh trật tự.
Và các lĩnh vực chính trị, kinh tế, đối ngoại.
Góp phần xử lý kịp thời các tình huống, không để bị động bất ngờ.
Thứ hai là đã bảo vệ tuyệt đối an ninh an toàn.
Các cái mục tiêu, các cái sự kiện chính trị, văn hóa, đối ngoại của đất nước.
Đặc biệt là hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều lần thứ hai.
Cũng đã góp phần nâng cao uy tín, vị thế của Việt Nam trên trường quốc tế.
Thứ ba là đã giữ vững thế chủ động chiến lược.
Đảm bảo an ninh chính trị, an ninh kinh tế, văn hóa, xã hội.
Không để xảy ra khủng bố, phá hoại, gây rối an ninh trật tự.
Thứ tư là đã đẩy lùi, kéo giảm tội phạm.
Và hoàn thành các cái chỉ tiêu do Quốc hội giao trong phòng chống tội phạm.
Kết quả đấu tranh phòng chống.
Tội phạm hình sự, tội phạm ma túy, tội phạm kinh tế, tham nhũng.
Các cái băng ổ nhóm tội phạm liên quan đến tín dụng đen.
Đạt cao hơn năm 2000.
Và đặc biệt là cái tỷ lệ giảm tội phạm.
Thì đây là một cái chỉ tiêu rất mới và một cái hướng phòng chống tội phạm mới.
Năm 2019 lực lượng công an đã đạt được.
Cũng đã đẩy nhanh các tiến độ điều tra, truy tố.
Các cái vụ án do Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Chỉ đạo được dư luận và nhân dân đồng tình ủng hộ.
Kết quả thứ năm là hiệu lực, hiệu quả quản lý nhà nước về an ninh trật tự đã được nâng cao.
Tạo được nhiều chuyển biến tích cực hơn về trật tự an toàn xã hội.
Tai nạn giao thông giảm cả ba tiêu chí.
Kịp thời giải quyết có hiệu quả những vấn đề nổi lên.
Trong công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Cũng là cái năm mà tỷ lệ cháy giảm gần 30%.
Những cái kết quả đó đã góp phần quan trọng.
Trong xây dựng môi trường xã hội ổn định, an ninh, an toàn, lành mạnh, kỷ cương.
Phục vụ hiệu quả các cái nhiệm vụ phát triển kinh tế, xã hội và đối ngoại của đất nước.
Giữ vững cái cuộc sống bình yên hạnh phúc cho mọi người dân.
Đó chính là kết quả của sự phấn đấu vượt qua nhiều khó khăn, gian khổ, hiểm nguy.
Sự hy sinh to lớn của cán bộ chiến sĩ trong toàn lực lượng công an nhân dân.
Trong năm qua, trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, bảo vệ an ninh đất nước.
Bảo vệ cuộc sống bình yên hạnh phúc của nhân dân.
Có 9 cán bộ chiến sĩ công an đã anh dũng hy sinh.
Và hơn 300 đồng chí mang thương tật trên người.
Thưa Bộ trưởng, năm 2020 là một năm có nhiều sự kiện lớn của đất nước.
Như Đại hội Đảng bộ các cấp tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Năm Việt Nam đảm nhiệm vai trò Chủ tịch ASEAN, Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Vậy Bộ trưởng giao nhiệm vụ như thế nào đối với toàn thể cán bộ chiến sĩ trong lực lượng?
Để có thể hoàn thành tốt nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Thời gian tới, để thực hiện ý kiến chỉ đạo của đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Tại hội nghị của Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương năm 2019.
Phát huy vai trò tham mưu nòng cốt trong công tác đảm bảo an ninh, an toàn.
Với quyết tâm chính trị cao của toàn lực lượng, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Đã, đang và sẽ tiếp tục chỉ đạo công an các đơn vị địa phương triển khai đồng bộ, quyết liệt.
Các cái kế hoạch, biện pháp công tác trọng tâm trên một số những cái nội dung chính.
Thứ nhất là phải chủ động nắm chắc, đánh giá, dự báo sát tình hình từ xa.

Phòng ngừa, ngăn chặn, loại trừ các yếu tố phức tạp về an ninh trật tự trong và ngoài nước.
Kịp thời phát hiện và ngăn chặn mọi cái âm mưu hoạt động của các cái thế lực thù địch, phản động, tội phạm và những phần tử xấu.
Thứ hai là cần tập trung làm tốt cái công tác bảo vệ an ninh chính trị nội bộ, phối hợp rà soát.
Chuẩn bị công tác nhân sự cấp ủy đảm bảo tiêu chuẩn chính trị, không để lọt vào cấp ủy mới.
Những người suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống, tự diễn biến, tự chuyển hóa, tham nhũng.
Như ý kiến chỉ đạo của đồng chí Tổng Bí thư về công tác chuẩn bị tổ chức Đại hội Đảng bộ các cấp.
Tiến tới đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Thứ ba là tiếp tục mở các cái cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, làm trong sạch các cái địa bàn trọng điểm.
Kịp thời giải quyết những vấn đề phức tạp nổi lên về trật tự an toàn xã hội.
Không để tội phạm lộng hành gây bức xúc trong nhân dân.
Xây dựng một xã hội an toàn, bình yên, phục vụ tốt cho việc tổ chức Đại hội Đảng bộ các cấp và Đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Tăng cường công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Nhất là quản lý xuất cảnh, nhập cảnh, quản lý cư trú, phòng cháy chữa cháy, bảo đảm trật tự an toàn giao thông, quản lý vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Thứ tư là phải rà soát, xây dựng, bổ sung, hoàn thiện và triển khai các cái phương án, các cái kế hoạch bảo đảm an ninh trật tự.
Địa bàn đảm bảo cụ thể, sát hợp, chủ động lực lượng, phương tiện sẵn sàng xử lý các tình huống phức tạp về an ninh trật tự mà có thể xảy ra.
Thứ năm là tăng cường phối hợp với các cái ban bộ ngành, nhất là phối hợp với lực lượng quân đội nhân dân.
Trong công tác đảm bảo an ninh trật tự, tổ chức thực hiện nghiêm công tác trực ban, trực chiến, bảo đảm thông tin liên lạc, chỉ huy chỉ đạo.
Cái thứ sáu nữa là.
trong lúc này
Chúng tôi cũng phải tổ chức tốt, thành công Đại hội Đảng bộ các cấp trong lực lượng Công an Nhân dân.
Tiến tới Đại hội đại biểu toàn lực lượng, toàn Đảng bộ Công an Nhân dân lần thứ 7.
Một lần nữa xin trân trọng cảm ơn Bộ trưởng và xin kính chúc Bộ trưởng một năm mới dồi dào sức khỏe.
Quý vị thân mến, năm mới đang đến gần và chúng tôi đã ghi nhận những mong ước của người dân cho năm mới Canh Tý.
Mời quý vị và các bạn hãy cùng theo dõi ngay sau đây. Cán bộ chiến sĩ của phòng 6 chúng tôi quyết tâm sẽ thực hiện thắng lợi các nhiệm vụ được giao và thực hiện triển khai nhiều.

Chiều nay, Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã có buổi làm việc kiểm tra công tác ứng trực dịp Tết Nguyên đán Canh Tý tại Công an phường Cửa Nam, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội. Tại buổi làm việc, đại diện Công an phường Cửa Nam đã báo cáo kết quả một số mặt công tác nổi bật trong năm 2019 của Công an phường Cửa Nam.
Đặc biệt là tình hình triển khai các phương án kế hoạch ứng trực đảm bảo an ninh trật tự dịp Tết Nguyên đán Canh Tý.
Thứ trưởng Bùi Văn Nam đánh giá cao kết quả các mặt công tác của Công an phường Cửa Nam trong năm qua.
Đặc biệt là việc kéo giảm tội phạm, giữ vững an ninh chính trị, đảm bảo trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Nhấn mạnh thêm một số nhiệm vụ trọng tâm như chủ động triển khai các phương án ứng trực đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Triển khai các đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Thứ trưởng Bùi Văn Nam cũng yêu cầu Công an phường Cửa Nam nói riêng và Công an thành phố Hà Nội nói chung.
Chủ động các mặt công tác, tăng cường phối hợp, đảm bảo cho nhân dân thủ đô Hà Nội đón Tết Nguyên đán và Xuân Canh Tý vui vẻ, an toàn.
Cùng với đó là đảm bảo an toàn tuyệt đối cho các sự kiện dịp Xuân Canh Tý, các sự kiện chính trị xã hội quan trọng của đất nước trong năm.

Đại hội Đảng bộ các cấp tiến tới đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Chương trình tiếp tục với các tin tức đáng chú ý khác.
Liên quan đến hai trường hợp nhiễm virus corona được cách ly tại tp hcm.
Thông tin mới nhất chúng tôi vừa nhận được đã có những chuyển biến tốt về mặt sức khỏe đối với hai trường hợp này.
Sau khi phát hiện hai trường hợp đầu tiên dương tính với virus corona ở Việt Nam.
Bộ Y tế thông báo họp khẩn tại Hà Nội vào sáng nay, tức 30 tháng Chạp.
Cục trưởng Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế Lương Ngọc Khuê cho biết.
Tình hình sức khỏe của hai cha con người Trung Quốc nhiễm virus corona đang cách ly tại bệnh viện Chợ Rẫy, tp Hcm.
Đã ổn định, không đáng lo ngại.
Người cha nhiễm virus corona trên nền bệnh đái tháo đường tuyếp 2.
U phổi phải đã phẫu thuật.
Bệnh mạch vành đã đặt stent.
Hiện sức khỏe của bệnh nhân tốt, ăn uống được, tự thở.
Các chỉ số khác ổn định.
Còn người con vẫn khỏe, còn sốt.
Các chỉ số khác ổn định, không ho.
May mắn người vợ đi cùng nhưng không lây.
Người con chỉ tiếp xúc 3 ngày đã lây nhiễm.
Đặc biệt là cả hai đều không bị ho.
Thưa quý vị, trước sự việc phát hiện hai trường hợp.
nhiễm virus corona
Viêm phổi cấp do virus corona.
Mới đang được cách ly, điều trị.
Và theo dõi tại Bệnh viện Chợ Rẫy, Tp Hcm.
Vào 9 giờ sáng ngày hôm nay.
Bộ Y tế đã mời Tổ chức Y tế Thế giới.
Cơ quan kiểm soát dịch bệnh Hoa Kỳ.
Và các chuyên gia trong lĩnh vực.
Truyền nhiễm đến họp khẩn.
Để đưa ra các phương án đối phó với dịch.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam chủ trì cuộc họp.
Tổ chức Y tế Thế giới cho biết.
Dù chưa công bố tình trạng khẩn cấp.
Về y tế quốc tế nhưng đã có.
Bằng chứng virus corona.
Mới lây truyền kể cả tiếp xúc.
Xa như là ho hay hắt hơi.
Chưa có bằng chứng lây truyền trong không khí.
Như cúm và sởi.
Bộ Y tế đã xây dựng hướng dẫn và điều trị.
Bệnh viêm phổi cấp do virus corona.
Giám sát thân nhiệt tại tất cả cửa khẩu.
Và đưa ra khuyến cáo phòng bệnh.
Quý vị thân mến, trưa ngày hôm nay.
Tức 30 Tết, do ảnh hưởng của không khí lạnh.
Nhiều nơi trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn.
Đã có mưa rông, có nơi mưa to.
Đặc biệt tại nhiều địa phương trên địa bàn huyện Chi Lăng.
Đã xuất hiện mưa đá.
Làm ảnh hưởng phần nào đến việc mua sắm Tết của người dân.
Tại xã Vân Thủy, huyện Tri Lăng, hạt mưa đá.
Có đường kính khoảng trên dưới 1 cm.
Theo nhiều người dân ở địa phương.
Chưa có năm nào lại xảy ra mưa đá.
Vào thời điểm cận Tết như thế này.
Tại thị trấn Đồng Mỏ, huyện Chi Lăng.
cũng ghi nhận có hiện tượng mưa đá.
Tuy nhiên mật độ mưa thì không dày.
Thưa quý vị và các bạn.
Theo thông tin mới nhất từ Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an.
Thì trong ngày hôm nay, ngày 30 Tết.
Cụ thể là tính từ 10 giờ ngày 23 tháng 1.
Cho đến 10 giờ ngày 24 tháng 1.
Toàn quốc đã xảy ra 26 vụ tai nạn giao thông.
làm 17 người thiệt mạng.

So với cùng kỳ năm trước đã giảm 11 vụ.
tương đương với ba mươi
30, giảm 7 người thiệt mạng, tương đương 29.
Và giảm 8 người bị thương, tương đương 29%.
Tất cả các vụ tai nạn giao thông.
Đều xảy ra trên đường bộ.
Không có vụ tai nạn đặc biệt nghiêm trọng nào xảy ra.
Thời điểm cao điểm thực hiện cao điểm của Cục Cảnh sát Giao thông.
Về đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Trật tự xã hội trên các tuyến giao thông.
Trong dịp Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán Canh Tý.
Và các lễ hội đầu xuân năm 2020.
Lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc.
Đã tăng cường tuần tra kiểm soát, kiểm tra, lập biên bản.
Hơn 3.300 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Tước hơn 500 giấy phép lái xe.
Tạm giữ 27 ô tô, 515 mô tô các loại.
Phạt tiền hơn 3,3 tỷ đồng.
Trên tuyến đường thủy, lực lượng cảnh sát giao thông đường thủy.
Kiểm tra xử lý 327 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông đường thủy.
Phạt tiền 314 triệu đồng.
Theo báo cáo của 43 địa phương.
Đã xử lý 320 trường hợp vi phạm về nồng độ cồn.
Như đã đưa tin vào thời điểm này thì.
Cán bộ chiến sĩ lực lượng Công an Nhân dân tại thủ đô Hà Nội.
Đang triển khai các phương án đảm bảo an ninh trật tự.
Và trật tự an toàn giao thông.
Và chúng ta sẽ cùng kết nối với nhóm phóng viên Mạnh Tùng Nguyễn Vũ.
Đang có mặt tại hiện trường.
Vâng, xin chào trường quay, xin chào quý vị các bạn.
Hiện nay thì tôi đang có mặt tại một điểm bắn pháo hoa.
Trên khu vực Hồ Hoàn Kiếm.
Trong ngày hôm nay, ngày 30 Tết.
Thì toàn thành phố Hà Nội sẽ tổ chức khoảng 30 điểm bắn pháo hoa.
Trong đó có 6 điểm tầm cao và 24 điểm tầm thấp.
Và ngay tại đây, ngay phía sau lưng tôi là một điểm bắn pháo hoa tầm cao.
Và chắc chắn là trong buổi tối ngày hôm nay.
Thì sẽ thu hút được đông đảo người dân nhất.
Trong buổi đêm giao thừa ngày hôm nay.
Khoảng 19 giờ thì toàn bộ khu vực này sẽ được tiến hành cấm đường.
Để cho người dân có thể đi bộ vào những khu vực này.
Để tìm một chỗ ngồi thích hợp, hợp lý.
Để có thể chiêm ngưỡng màn pháo hoa sẽ diễn ra vào thời khắc giao thừa vào 12 giờ đêm.
Và để đảm bảo tốt cho công tác đảm bảo an toàn cho người dân.
Có thể là tận hưởng những cái phút giây chiêm ngưỡng những màn pháo hoa vô cùng đặc sắc trong buổi tối ngày hôm nay.
Thì lực lượng cảnh sát đã, công an đã có những cái biện pháp tăng cường khoảng 1.000 cán bộ chiến sĩ.
Và ngay bây giờ thì để hiểu rõ hơn về công tác ứng trực của lực lượng công an.
Trong buổi đêm giao thừa ngày hôm nay.
Thì chúng tôi sẽ có một cuộc phỏng vấn ngắn với Thượng tá Bùi Văn Đang.
Phó công an quận Hoàn Kiếm ạ.
Dạ thưa đồng chí, xin đồng chí cho biết được là.
trong buổi tối ngày hôm nay thì lực lượng công an sẽ có những biện pháp như thế nào
Để đảm bảo an toàn tuyệt đối cho người dân.
Có thể tận hưởng những phút giây là hạnh phúc nhất trong cái thời điểm giao thừa hôm nay.
Công an quận Hoàn Kiếm chúng tôi đã xây dựng hai cái phương án.
Để bảo vệ tuyệt đối an toàn cho người dân.
Chúng tôi có phương án đầu tiên.
Đó là phương án đảm bảo tuyệt đối an toàn cho nhân dân.
Về Hồ Gươm để xem bắn pháo hoa.
Và phương án thứ hai.
Đó là sau khi bắn pháo hoa.
Chúng tôi có phương án.
Đảm bảo an ninh trật tự.
Đường thông hẹp.
Hóa, đảm bảo an ninh tốt nhất.
Cho người dân đi lại tham quan.
Cũng như là đến các nơi di tích.
Lịch sử đình chùa.
Xung quanh Hồ Hoàn Kiếm.
Vâng thưa đồng chí.
Thì trong những cái thời khắc mà diễn ra hoạt động bắn pháo hoa.
Thì người dân sẽ tập trung khá là nhiều lên trời.
Và cũng như là lên bầu trời để chiêm ngưỡng màn pháo hoa.
Và đây cũng là một cái cơ hội.
Cho các đối tượng trộm cắp móc túi.
Hoặc là có những hành vi đột xuất xảy ra.
Thì lực lượng công an sẽ có những biện pháp như thế nào?
Để ngăn chặn kịp thời.
Cứ năm nào cũng vậy.
Công an Hoàn Kiếm chúng tôi cũng đã có.
Chuẩn bị rất là kỹ.
Cũng có kinh nghiệm.
Chúng tôi sẽ phân công các lực lượng.
Nghiệp vụ như là đội cảnh sát hình sự.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm.
Nhiều các đội nghiệp vụ khác.
Phối hợp với công an thành phố.
Và các lực lượng khác.
Mà của
Sự của.
One.
Chúng tôi.
Có.
Biện pháp.
để chứng kiến
trật tự hàn bản
Trang.
Thế rồi.
Công khai.
cảm ơn các bạn
Sao để giữ gìn an ninh trật tự an toàn.
Cho người dân về với Hồ Gươm xem quan họ.
Tuyệt đối đảm bảo an toàn cách tốt nhất. Vâng, xin cảm ơn đồng chí với những chia sẻ vừa rồi.
thưa quý vị các bạn
Thì trong buổi tối ngày hôm nay.
Quanh khu vực Hồ Gươm này.
Sẽ có khoảng.
Vạn lượt du khách.
Đến tham quan.
Và chiêm ngưỡng.
màn pháo hoa.
Vào đêm giao thừa.
Và các lực lượng chức năng.
Cũng khuyến cáo là.
Trong buổi tối ngày hôm nay.
Khu vực này.
Sẽ được cấm đường.
Và toàn bộ khu vực phụ cận.
Sẽ có lượng phương tiện.
Tăng lên đột biến.
Chính vì vậy là.
các lực lượng chức năng
Cũng muốn khuyên.
Khi đi đến khu vực.
Để chiêm ngưỡng pháo hoa.
Thì hãy nên đi.
Bằng các phương tiện công cộng.
Và cũng tránh đi.
Bằng các phương tiện cá nhân.
Đề phòng tình trạng.
Ùn tắc quanh khu vực này.
Cũng như là.
Đề phòng trường hợp là.
Đêm giao thừa hàng năm.
Thường cũng là.
Thời điểm mà.
Các cái bãi gửi xe không phép.
Có thể tăng giá.
Có thể chèn ép.
Đến với Hồ Gươm.
Vừa rồi là công tác đảm bảo.
An ninh trật tự.
Và trật tự an toàn xã hội.
Tại Hà Nội.
Mà phóng viên chúng tôi.
Đã ghi nhận được.
Tại thời điểm này.
Và ngay bây giờ thì.
Mời quý vị cùng đến với.
Thành phố năng động.
Bậc nhất khu vực miền Trung.
Một địa điểm.
Dẫn đầu xu hướng.
Du lịch năm hai nghìn hai mươi.
Theo bình chọn của Google.
Để cảm nhận không khí.
Cũng như công tác đảm bảo.
Tình hình an ninh trật tự.
Trật tự an toàn giao thông.
Trước thềm năm mới như thế nào?
Dạ vâng, xin được chào trường quay.
Chào quý khán giả của ANTV.
Ngay lúc này.
Thì Thùy Linh đang có mặt.
Tại phía tây cầu Rồng.
Của thành phố Đà Nẵng.
Tại đây thì tiết trời khá là dễ chịu.
Cộng với một chút không khí se lạnh.
Của những ngày đầu xuân.
Nên rất tạo điều kiện thuận lợi.
Cho người dân cũng như du khách.
Vui xuân đón Tết.
Và đặc biệt.
Đối với những người nước ngoài.
Tại Việt Nam.
Thì không khí đón Tết cổ truyền.
Cũng rất là đặc biệt.
Vâng, xin được chào anh Duy Hùng.
Là một người nước ngoài.
Sống ở Việt Nam lâu năm rồi.
Thì anh cảm nhận như thế nào?
Về không khí đón Tết của người Việt ạ?
Mình cảm thấy rất là thú vị.
Khi mà chuẩn bị vào mùa Tết.
Bởi vì là Việt Nam.
Thì tất cả các đường phố.
Sẽ bắt đầu trang trí.
Những hoa rất là đẹp.
Và mỗi căn nhà.
Thì mọi người sẽ.
Dành thời gian với nhau.
Để dọn nhà cho thật là sạch sẽ.
Và rất là đẹp.
Để đón những vị khách.
Vào trong nhà của mình.
Vậy thì trong năm mới.
Anh có mong muốn và ước nguyện gì không ạ?
Trong năm mới.
Thì mình cũng.
Cũng mong là.
Sẽ có những niềm vui.
Cùng với gia đình.
Mình có vợ là người Việt Nam.
Và hai con nhỏ.
Và mình rất là.
May mắn khi mà sống.
Một thành phố đẹp như thế này.
Và có những bạn bè.
Tuyệt vời như này.
Thì mình cũng mong là.
Sẽ có cơ hội để.
Gắn bó nhiều hơn nữa.
Với những người dân Đà Nẵng.
Và đất nước Việt Nam.
Vâng, xin được cảm ơn anh.
Xin chúc cho những dự định.
Cũng như là những ước muốn của anh.
Sẽ sớm trở thành hiện thực.
Vâng, thưa quý vị và các bạn.
Năm nay tại thành phố Đà Nẵng.
Sẽ tiếp tục duy trì ba.
Điểm bắn pháo hoa.
Tại ba khu vực.
Và vào trước thời khắc giao thừa.
Người dân và du khách.
Sẽ tập trung tại khu vực này rất đông.
Chính vì vậy, công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Luôn là vấn đề được người dân quan tâm.
Và đứng cạnh tôi lúc này.
Là đồng chí Thượng tá Bùi Chí Hòa.
Phó trưởng phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Đà Nẵng.
Vâng, xin được chào đồng chí ạ.
Trong thời khắc giao thừa.
Vậy thì công tác tình hình đảm bảo an ninh trật tự.
Được phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Đà Nẵng.
Triển khai thực hiện như thế nào ạ?
Thực hiện cái kế hoạch của giám đốc công an thành phố.

Triển khai cái phương án đảm bảo trật tự.
An toàn giao thông trong cái đêm giao thừa.
Tất cả những cái điểm pháo hoa.
Trên địa bàn thành phố Đà Nẵng là 3 điểm.
Thì mua cái lực lượng ở trung tâm thành phố.
Rồi chúng tôi triển khai ba cái điểm.
Bắn pháo hoa.
Để đảm bảo cho các đại biểu.
Khách mời và người dân.
Và du khách đến tham quan.
Và thưởng ngoạn cái đêm pháo hoa.
Đồng thời là đảm bảo an toàn.
Tuyệt đối cho mọi người dân.
Để thưởng thức.
Màn pháo hoa và cái vui chơi.
Được an toàn tuyệt đối và thông suốt.
Dạ vâng, xin được cảm ơn đồng chí.
Xin kính chúc đồng chí cũng như.
Tất cả cán bộ chiến sĩ công an thành phố Đà Nẵng.
Một năm mới dồi dào sức khỏe.
Và hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Vâng, thưa quý vị và các bạn.
Chỉ còn vài tiếng đồng hồ nữa thôi, người dân.
Người dân và du khách.
Tại thành phố Đà Nẵng sẽ bước sang.
Một năm mới, năm mới.
Và cũng như bao người dân.
Trên khắp cả nước, người dân tại thành phố Đà Nẵng.
Cũng đang rất háo hức chào đón năm mới.
Và bây giờ xin được trở lại trường quay.
Tại Hà Nội.
Vâng, vừa rồi là ghi nhận tại thành phố Đà Nẵng.
Với phóng viên Thùy Linh.
Còn thưa quý vị, tại thành phố Hồ Chí Minh.
Vào lúc này thì mọi công tác đảm bảo về an ninh trật tự.
Và trật tự an toàn giao thông.
Tại các điểm vui chơi giải trí, văn hóa văn nghệ.
Ở thành phố Hồ Chí Minh cũng đã hoàn tất.
Và phóng viên của chúng tôi thì cũng đã có mặt.
Tại phố đi bộ Nguyễn Huệ.
Để chuyển tới quý vị và các bạn hình ảnh chân thực nhất.
Vào lúc này. Xin mời phóng viên Mỹ Duyên.
Thưa quý vị, thời khắc chuyển giao giữa năm cũ và năm mới.
Đang đến rất gần.
Và cùng với cả nước thì người dân thành phố Hồ Chí Minh.
Đang rất là hân hoan và phấn khởi.
Để chào đón năm mới Canh Tý 2020.
Tính đến thời điểm hiện tại.
Thì tại các khu vui chơi giải trí.
Cũng như là các địa điểm văn hóa văn nghệ.
Đã chuẩn bị hoàn tất.
Và để giữ gìn tình hình an ninh trật tự.
Thì lực lượng công an đã triển khai nhiều biện pháp.
Để đảm bảo an toàn cho người dân.
Trong dịp vui xuân đón Tết Canh Tý 2020.
Ngay bây giờ, xin mời quý vị và các bạn.
Cùng gặp gỡ Trung tá Nguyễn Thành Nguyên.
Phó Trung đoàn trưởng Trung đoàn Cảnh sát cơ động.
Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Xin chào đồng chí.
Xin đồng chí cho biết là để đảm bảo an ninh trật tự.
Cho người dân thành phố Hồ Chí Minh.
Đón Tết Canh Tý 2020.
Trung đoàn Cảnh sát cơ động đã triển khai kế hoạch như thế nào?
Kính thưa các đồng chí.
Cùng khán giả xem đài thì.
Để đảm bảo tình hình an ninh trật tự.
Trong cái dịp Tết Canh Tý năm 2020 này.
Đảng ủy Ban Chỉ huy Trung đoàn Cảnh sát cơ động.
Công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã tổ chức quán triệt cụ thể.
Nhiệm vụ, phương án cho cán bộ chiến sĩ.
Tham gia thực hiện nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự.
Tại các khu vực trọng điểm.
Cũng như là các địa điểm tổ chức vui xuân.
Đồng thời cũng là chỉ đạo.
Các tổ làm nhiệm vụ phải phối hợp chặt chẽ.
Với các lực lượng làm nhiệm vụ.
Tại các địa điểm trên.
Và công an địa phương xử lý tốt.
Các tình hình phức tạp về an ninh trật tự.
Ngoài ra thì cũng đã quán triệt cho cán bộ chiến sĩ.
Trong khi làm nhiệm vụ.
Phải chấp hành nghiêm tác phong điều lệnh.
Ngôn phong và văn hóa ứng xử.
Khi tiếp xúc với lại người dân.
Tại các khu vực trên.
Xin đồng chí cho biết lực lượng cảnh sát cơ động.
Sẽ tuần tra chốt chặn.
Tại các khu vực trọng điểm nào?
Thì thực hiện ý kiến chỉ đạo.
Của ban giám đốc Công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Trung đoàn Cảnh sát cơ động được huy động.
Bố trí các tổ công tác.
Tại một số điểm tuyến.
Và các khu vực vui chơi giải trí trọng điểm.
Ở địa bàn thành phố.
Ví dụ như là đường hoa Nguyễn Huệ.
Rồi hội hoa xuân Tao Đàn.
Hai địa điểm tổ chức chợ hoa.
Đó là công viên 23 tháng 9 và công viên Lê Văn Tám.
Ngoài ra trong đêm giao thừa.
Thì chúng tôi cũng bố trí lực lượng.
Đảm bảo an ninh trật tự.
Tại hai địa điểm bắn pháo bông.
Ở trung tâm thành phố và khu vực quận Bình Thạnh.
Đồng thời thì.
Ngoài ra cũng bố trí các tổ công tác.
Phối hợp với lại lực lượng cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Và công an đồn cửa khẩu Tân Sơn Nhất.
Tổ chức tuần tra đảm bảo an ninh trật tự.
Tại các ga đến đi.
Quốc tế và quốc nội.
Để đảm bảo cho người dân đảm bảo tình hình an ninh trật tự.
Tại khu vực trên.
Xin đồng chí có thể chia sẻ một vài khuyến cáo.
Đến với người dân thành phố.
Trong dịp Tết Nguyên đán để người dân vui xuân được an toàn.
Báo cáo các anh chí thì.
Trong nhân dân dịp xuân về.
Thì cũng thay mặt cho lực lượng công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Và Trung đoàn Cảnh sát cơ động.
Cũng chúc mọi người, mọi gia đình.
Có một cái mùa xuân thật là vui tươi, đầm ấm và hạnh phúc.
Đồng thời cũng.
Có một ý kiến là nên người dân nên.
Trong quá trình tham gia vui xuân.
Tại các khu vực vui chơi, giải trí.
Thì cũng nêu cao tinh thần cảnh giác.
Bảo vệ tài sản, đề phòng.
Cướp giật và mất cắp tài sản.
Đồng thời trong thời gian chúng ta tham gia vui xuân.
Xa nhà thì cũng nên là gửi gắm.
Cho hàng xóm, người thân.
Trông giữ tài sản.
Tại nhà để khi mà mình đón.
Cái mùa xuân cho nó trọn vẹn.
Xin cảm ơn đồng chí và nhân dịp năm mới.
Thì xin chúc cho đồng chí sẽ có thật nhiều sức khỏe.
Và hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ trong công tác.
Hiện tại thì lưu lượng phương tiện đổ về.
Trung tâm thành phố Hồ Chí Minh đang rất đông.
Đặc biệt là ở khu vực phố đi bộ Nguyễn Huệ.
Vì nơi đây có thể ngắm nhìn pháo hoa.
Từ bên kia sông Sài Gòn.
Các lực lượng khác của Công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Như lực lượng cảnh sát giao thông.
Sẽ tuần tra kiểm soát trên nhiều tuyến đường trọng điểm.
Để phòng chống nhiều trường hợp quá khích.
Có những hành vi gây nguy hiểm cho người tham gia giao thông.
Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh lưu ý.
Người đi đường phải chấp hành.
Theo hướng dẫn của lực lượng cảnh sát giao thông.
Điều tiết giao thông.
Hoặc theo hướng dẫn của hệ thống báo hiệu giao thông trên đường.
Thưa quý vị.
Như vậy là mọi công tác.
Để chuẩn bị chào đón năm mới.
Ở thành phố Hồ Chí Minh đã sẵn sàng.
thay mặt cho những người thực hiện chương trình
Xin kính chúc quý vị sẽ có một năm mới an khang thịnh vượng.
Và vui xuân đón Tết trong an toàn, vui tươi.
Ngay bây giờ.
Xin mời quý vị cùng trở lại với trường quay Hà Nội.
Để tiếp tục bản tin an ninh 24 giờ.
tiếp theo chương trình mời quý vị và các bạn
Cùng theo dõi những thông tin đáng chú ý khác.
Từ trường quay phía Nam.
Với chúng tôi cùng với sự đồng hành của biên tập viên Thanh Trúc.
Thanh Trúc xin chào quý vị đang theo dõi bản tin.
Nhịp sống 24 trên 7.
Kính thưa quý vị và các bạn.
Sáng nay ngày 24 tháng 1.
Tức ngày 30 Tết.
Hai trận địa pháo hoa tầm cao.
Tại công viên bên trong khu đô thị.
Vinhomes Central Park, quận Bình Thạnh.
Và công viên Đào Hầm Thủ Thiêm, quận 2.
Đang được Bộ Tư lệnh Thành phố Hồ Chí Minh.
Gấp rút hoàn tất.
Ghi nhận tại địa điểm đầu hầm Thủ Thiêm, quận 2.
Địa điểm bắn pháo hoa thường niên của thành phố.
Đã cơ bản hoàn tất.
Các công tác chuẩn bị đang gấp rút nhanh chóng hoàn tất.
Nhưng yếu tố an toàn vẫn được Bộ Tư lệnh Thành phố Hồ Chí Minh.
Đặt lên hàng đầu.
Việc cho bắn pháo hoa tại bờ sông quận 2.
Và quận Bình Thạnh.
Sẽ tạo thành một giải liên kết ánh sáng.
Khi pháo hoa từ hai điểm được bắn lên đồng loạt một lúc.
Báo chí là xác định.
Đến thời điểm này.
Mọi công tác chuẩn bị đã cơ bản hoàn tất.
Năm nay thì cái số lượng bắn điểm bắn là nhiều.
Chúng tôi đã huy động lực lượng lớn.
Lực lượng cán bộ quân nhân chuyên nghiệp.
Của ngành kỹ thuật.
Để chuẩn bị cho cái nội dung điểm bắn pháo hoa.
Tuần này thì khối lượng công việc đã cơ bản đã.
Hoàn thành 70% công việc.
Hiện tại tất cả các đồng chí đây.
Thời tiết nắng nóng thì anh em rất tích cực.
Củng cố cái đang đồng bộ.
Tiến hành đồng bộ là.
Số lượng bắn ở điểm bắn ở quận 2 này.
thứ thiêm quận hai là khối lượng một năm trăm linh quả
Ngoài ra thì có 30.
Dàn tầm thấp.
Và 10 giàn hoa thật.
Cái chất lượng pháo năm nay.
Báo chí rất là tốt.
Qua kiểm tra là lô năm 2023.
Thì hy vọng rằng với sự cố gắng.
của cán bộ quân nhân chuyên nghiệp
Của ngành kỹ thuật.
Và cái chất lượng đạn tốt.
Thì chúng tôi sẽ đảm bảo phục vụ tốt.
Nhân dân đón xuân vui tươi.
Và chất lượng là đảm bảo cái tính mỹ thuật cao.
Trong những giờ phút cuối cùng.
Của năm Kỷ Hợi.
Người dân tại tp hcm nói riêng.
Cũng đang rất phấn khởi, háo hức.
Đón chờ một năm mới Canh Tý.
Với nhiều niềm vui và may mắn.
Người dân mong muốn thưởng ngoạn.
Bữa tiệc ánh sáng đêm giao thừa.
Ngoài các địa điểm cũ trước đây.
Có thể đến bờ sông đối diện công viên.
Khu đô thị Vinhomes Central Park.
Phía quận 2, khu vực đầu kênh Thanh Đa.
Khu vực cầu vượt Bộ Hành Văn Thánh.
Và một số tòa nhà cao tầng xung quanh.
Năm nào tầm 30 Tết.
Mình cũng bắn pháo hoa á anh.
Xong rồi kiểu nhà em cũng ở khu vực.
Dễ coi pháo hoa nữa.
Mình cũng coi được nhiều điểm xung quanh.
Nó cũng vui lắm anh.
Cho nên là em cũng thấy khá là hào hứng.
Kỳ vọng của người dân.
Của lãnh đạo thành phố.
Mong muốn cho một năm mới.
Thịnh vượng, khang trang và phát triển.
Để có một đêm thưởng ngoạn.
Pháo hoa giao thừa an toàn và yên vui.
Bộ Tư lệnh thành phố cùng các bộ ngành chức năng.
Khuyến cáo người dân không nên tụ tập.
Trên cầu Sài Gòn để tránh gây mất an toàn giao thông.
Thời gian diễn ra pháo hoa sẽ kéo dài 15 phút.
Bắt đầu từ 0 giờ tới 0 giờ 15 phút.
ngày hai mươi năm tháng một năm hai nghìn hai mươi
Tức đêm giao thừa Tết Nguyên đán Canh Tý.
Nhịp sống 24/7 chiều 30 Tết ngày hôm nay.
Thanh Trúc sẽ đưa quý vị đến.
Với một ngôi nhà đặc biệt.
Tại thành phố ven biển Tây Nam.
Thành phố Hà Tiên.
Căn nhà này gắn với câu chuyện.
Về người thợ gỗ giỏi nhất tỉnh Hà Bắc.
Mang những tinh hoa quê hương để gây dựng sự nghiệp.
Tạo ra cả một chuỗi không gian Kinh Bắc.
Nằm dưới vườn gỗ sưa gợp mát.
Ngôi nhà của nghệ nhân Nguyễn Chu Sâm.
Những ngôi nhà cổ ở Bắc Ninh xưa.
Lợp ngói âm dương.
Ba gian hai trái.
Với những cây cột gỗ liêm.
Và những tủ thờ.
Sập gù khản trai.
Như những biểu tượng.
Về sự tôn nghiêm, bền vững.
Và mang đến giá trị.
Của sự vĩnh cửu.
Không gian ấy được Nguyễn Chu Sâm.
Tái hiện nguyên vẹn.
Trong căn nhà mới của mình.
Tại khu pháo đài.
Thành phố Hà Tiên. Từ Sơn Bắc Ninh nhà tôi là quê gỗ điêu khắc mỹ nghệ, tôi là nghệ.
vâng thưa quý vị tết đã đến rất gần rồi và sắc xuân cũng đã tràn khắp nguồn nơi

Đã cùng với gia đình, bạn bè tới đường hoa Nguyễn Huệ để cùng thưởng ngoạn vui xuân và ghi lại những khoảnh khắc đáng nhớ trong ngày cuối cùng của năm Kỷ Hợi. Mỗi năm thì tụi em đều hẹn vào cái ngày cuối cùng á, và cũng là ngày đường hoa bắt đầu khai trương á, để tụi mình cùng đi chụp hình. Và mỗi năm đều chụp với những, như năm nay là năm con chuột thì chụp với con chuột.
Và năm ngoái là năm Hợi thì chụp với những chú heo xinh xắn.
Đây là giống như cái thông lệ hàng năm của người dân Sài Gòn.
Nên tụi em cũng rất là mong chờ.
Cùng nhau là tụi em cũng chờ đón cái thời khắc chuyển giao giữa năm cũ và năm mới.
Xin chúc cho tất cả mọi người một mùa xuân yên vui, hạnh phúc, thanh bình.